Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định số 2108 phê duyệt điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không Sapa, Lào Cai.
Theo đó, cảng hàng không Sapa là cảng hàng không nội địa với tính chất sử dụng là sân bay dùng chung cả dân dụng và quân sự.
Theo đề xuất của tỉnh Lào Cai, dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không Sapa dự kiến có công suất từ 2,5 đến 3 triệu khách một năm.
Đón được tàu bay Airbus A320, A321 hoặc tương đương, có tổng mức đầu tư lên tới năm.